Đặc biệt là không ảnh hưởng đến việc đi lại cũng như đời sống dân sinh của người dân. Để tạo điều kiện, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên đã đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh cho phép các doanh nghiệp.
Gia hạn lần cuối chấm dứt hoạt động, di rời chậm nhất đến cuối năm 2016 và hoàn phục môi trường.
Sau thời gian này, nếu các doanh nghiệp không chấp hành, kiên quyết thu hồi giấy phép khai thác khoáng sản.
Và xử phạt nghiêm theo luật khoáng sản, đồng thời siết chặt công tác quản lý hoạt động khai thác khoáng sản.
Trên địa bàn tỉnh, tránh lập lại tình trạng trên và nhiều năm không phục hồi môi trường như một số doanh nghiệp trước đây.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của ba nghi can trong đường dây huy động vốn trái phép.
Nhằm chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền lên đến hơn 140 tỷ đồng.
Qua điều tra, cơ quan công an phát hiện các đối tượng là Nguyễn Thị Minh Phương, sinh năm 1990.
Phạm Thanh Toàn sinh năm 1971, cùng ngụ tỉnh Đồng Nai và Hồ Đình Phú.
Sinh năm 1992, quê tỉnh Lâm Đồng, cùng nhau góp vốn thành lập công ty cổ phần Phương Thái An.
Có trụ sở tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Các đối tượng này thuê người lập website hero8.org để huy động vốn.
Do thiếu hiểu biết, nhiều người đã đóng tiền để kích hoạt gần 15.000 mã ID của website công ty này.
Tổng số tiền đường dây này lừa đảo hơn 140 tỷ đồng của 4.000 khách hàng.
Cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của ba nghi can.
Đồng thời đề nghị nạn nhân của ba nghi can trên đến trình báo để phục vụ công tác điều tra.
Sáng nay, Thành đoàn Hà Nội phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Thanh niên Hà Nội.
Đã tổ chức vòng sơ khảo cuộc thi dân vũ quốc tế thành phố Hà Nội lần thứ tư năm 2019.
Dân vũ là một loại hình nghệ thuật sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Được bắt nguồn từ những động tác, điệu nhảy, mô tả đời sống sinh hoạt lao động và lễ hội của các dân tộc.
Do đó các điệu nhảy dân vũ có sức lan tỏa mạnh mẽ từ quốc gia này sang quốc gia khác.
Với mong muốn đưa dân vũ là một trong những nội dung sinh hoạt thường xuyên của các bạn trẻ.
Là một phương tiện để mở rộng mặt trận tập hợp thanh niên trong các khu vực đối tượng.
Liên hoan dân vũ quốc tế thành phố Hà Nội được tổ chức chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày thành lập.
hội liên hiệp thanh niên việt nam mười năm tháng mười năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu mười năm tháng mười hai nghìn mười
Và 25 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố Hà Nội.
hai mươi sáu tháng mười năm một nghìn chín trăm chín mươi một
26 tháng 10 năm 2016, Liên hoan dân vũ được tổ chức thành hai vòng.
Vòng sơ khảo diễn ra ngày 9 tháng 10 năm 2016 tại nhà thi đấu quận Hà Đông.
Vòng chung kết diễn ra vào ngày 15 tháng 10 năm 2016 tại sân vận động trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Vòng sơ khảo với tổng số 21 đội tham gia là các câu lạc bộ dân vũ trên địa bàn dân cư các quận huyện.
Sinh viên các trường cao đẳng, đại học, học viện trên địa bàn thành phố Hà Nội. Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc bác dự thảo nghị quyết của Pháp và Nga về Syria. Phát hiện thêm mảnh vỡ của máy bay MH370. Thưa quý vị và các bạn, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa tiến hành bỏ phiếu và đều bác hai dự thảo nghị quyết do Pháp.